Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam, Bộ Công Thương Singapore, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh Quảng Trị.
Nhằm thúc đẩy tiềm năng phát triển kinh tế xã hội và du lịch của tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.
Tại hội nghị, hai bên đã ký kết biên bản ghi nhớ về hợp tác đầu tư Singapore và Việt Nam giữa Cục Đầu tư nước ngoài FIA và Hiệp hội Công nghệ chế tạo Singapore SMF.
Nhằm phấn đấu đưa khu kinh tế Đông Nam của tỉnh Quảng Trị sẽ trở thành điểm đến đầu tư quốc tế trong hành lang kinh tế Đông Tây.
Để khai thác tối đa tiềm năng của hành lang kinh tế và bắt kịp với những đợt đầu tư mới, tạo bước đột phá cho tỉnh Quảng Trị.
Với mong muốn và quyết tâm cao vì sự phát triển chung của đất nước, Quảng Trị sẽ tạo điều kiện cho phía đối tác Singapore.
Bằng việc rút ngắn thời gian ra quyết định đầu tư cho các nhà đầu tư, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Áp dụng tối đa chính sách khuyến khích cho các doanh nghiệp trong khuôn khổ quy định của Chính phủ về miễn giảm thuế.
Thuê đất, thuê mặt nước, luật đất đai và bảo vệ môi trường.